Sau 10 năm thực hiện chương trình quốc gia xây dựng nông thôn mới, tỉnh Kon Tum đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Đời sống bà con nơi đây từng bước được cải thiện. Các hộ nơi đây cũng đã xác định được vai trò và trách nhiệm của mình.
Trong xây dựng nông thôn mới. Bên cạnh đó, tư tưởng trông chờ ỷ lại vào sự đầu tư hỗ trợ của nhà nước cũng đã được xóa bỏ.
Huyện Con Rẫy là một huyện nghèo của tỉnh Kon Tum, nhưng với cách làm táo bạo và quyết liệt trong xây dựng nông thôn mới.
Lựa chọn những tiêu chí khó khăn nhất để hoàn thành trước. Nhờ đó đến nay huyện đã có 2 xã hoàn thành chương trình xây dựng nông thôn mới.
Tổng thu nhập bình quân đầu người một năm ở khu vực nông thôn trên địa bàn là 16,85 triệu đồng, tăng thêm 2,34 triệu đồng so với cuối năm 2017. Ngay từ đầu năm đấy, chuẩn bị thực 29 thì có các cái kế hoạch, các cái lộ trình hết sức cụ thể, hết sức khoa học để thực hiện các tiêu chí và ưu tiên là các tiêu chí khó. Ví dụ như là.

tỉnh con tum đã triển khai nhiều giải pháp phù hợp với tình hình thực tiễn tại từng địa phương
Tỉnh Con Tum đã triển khai nhiều giải pháp phù hợp với tình hình thực tiễn tại từng địa phương.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền vận động, biểu dương, khuyến khích các tập thể cá nhân.
Những mô hình hay trong công tác vận động nhân dân tham gia xây dựng nông thôn mới.
Xác định cái lĩnh vực trọng tâm và những cái tồn tại hạn chế trong khu vực nông thôn để tập trung xây dựng.
Đầu tư hỗ trợ về các lĩnh vực mà như là để nâng cao thu nhập cho người dân và giải quyết vấn đề.
Môi trường và an ninh nông thôn, đảm bảo là cái khu vực nông thôn là một cái miền quê đáng sống để làm sao.
Đó người dân chủ động trong cái việc tổ chức thực hiện ở địa phương mình, đảm bảo là dân biết.
Dân làm, dân kiểm tra và dân hưởng lợi. Phấn đấu đến năm 2020, toàn tỉnh Kon Tum có 25 xã đạt.
Chuẩn xã nông thôn mới, có 3 huyện đạt chuẩn huyện nông thôn mới, 5% xã đạt chuẩn nông thôn.
Mới kiểu mẫu. Số tiêu chí bình quân đạt chuẩn nông thôn mới trên xã là 16 tiêu chí.